Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov vào ngày hôm qua cho rằng việc con tàu thứ hai từ Ukraine đi dọc theo hành lang Biển Đen.
Tạm thời không liên quan gì đến triển vọng khôi phục sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Trước đó một ngày, chính quyền Ukraine xác nhận một tàu chở sản phẩm thép tới châu Phi đã rời cảng Odessa của Ukraine.
Thông qua một hành lang nhân đạo tạm thời trên Biển Đen.
Và đây là con tàu thứ hai đi qua hành lang này kể từ khi Nga rút khỏi sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Trả lời họp báo thường kỳ, ông Peskov tái khẳng định lập trường của Moscow về việc khôi phục thỏa thuận ngũ cốc.
Sẽ tùy thuộc vào khả năng phương Tây thực hiện lời hứa liên quan tới hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của chính nước Nga.
Một nguồn tin liên quan tới tiến trình đàm phán về thỏa thuận ngũ cốc cho biết Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang thăm dò cơ hội tổ chức các cuộc đàm phán về vấn đề này với phái đoàn Nga tại thành phố Istanbul.
Nguồn tin cũng cho rằng cuộc gặp sắp tới giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Sẽ quyết định phần lớn tương lai của thỏa thuận ngũ cốc và tiến trình này sẽ được Liên Hợp Quốc giám sát.